Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với một đối tượng thành lập công ty ma để lừa bán sắt thép cho người khác nhằm chiếm đoạt tiền.
Kết quả điều tra ban đầu, do cần tiền tiêu xài nên Nguyễn Tiến Hùng, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã lên mạng tải ảnh hình chứng minh nhân dân của người khác rồi về làm giả giấy phép đăng ký kinh doanh.
Thành lập công ty Ma Quang Dinh chuyên bán sắt thép có địa chỉ ở phường Xuân Trung.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Sau đó hàng ngày Hùng lên mạng xã hội đăng tải nhiều bài viết giao bán sắt thép giá rẻ hơn giá thị trường.
Khi có người đặt mua thì Hùng yêu cầu chuyển tiền thanh toán trước.
Rồi giới thiệu đến một công ty khác để bốc hàng và cắt đứt liên lạc.
Với thủ đoạn đó, vào ngày 14 tháng 3, Hùng đã lừa chiếm đoạt của một người dân.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột hơn 320 triệu đồng.
Ngoài ra Hùng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác.
Được biết Hùng đang bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.